An ninh tại Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang được thắt chặt sau vụ đánh bom tự sát ngay trước tòa nhà Bộ Nội vụ ở thủ đô Ankara.
Sau vụ việc, cảnh sát chống khủng bố Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ 20 người được cho là có liên quan đến phiến quân người Quốc.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã thực hiện hơn 20 cuộc đột kích ở các thành phố Istanbul và Kırklareli.
Những người bị bắt nghi ngờ nhận viện trợ và cung cấp nơi trú ẩn cho các thành viên của Đảng Công nhân Người Quốc PKK ngoài vòng pháp luật.
Vụ bắt giữ diễn ra một ngày sau khi hai kẻ đánh bom tự sát tấn công vào trụ sở Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại một khu vực sầm uất ở thủ đô, nơi có nhiều tòa nhà chính phủ và doanh nghiệp.
Đảng Công nhân Người Quốc PKK đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Để đáp trả, các lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ đã không kích nhằm vào 20 mục tiêu của PKK ở miền Bắc Iraq, nơi nhóm này đóng quân.